Sau khi xảy ra lũ ống bất thường gây ra nhiều thiệt hại ở xã Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng của huyện, tỉnh đã nỗ lực huy động nguồn lực tại chỗ.
Để giúp người dân vùng lũ sớm ổn định lại cuộc sống và khôi phục sản xuất.
Ngay sau khi cơn lũ đi qua, các đơn vị nhà hảo tâm từ khắp các nơi cùng chính quyền địa phương.
Đã kêu gọi giúp đỡ, ủng hộ và tặng nhiều phần quà có ý nghĩa cho người dân.
Làm vơi bớt đi phần nào nỗi buồn về sự mất mát tài sản, nhà cửa bởi cơn lũ dữ. Cơn nước nó đi qua nhìn lúc đầu là.
Độ cao nó khoảng 3 mét và cộng với đất đá, gỗ lạt, cây cối to nó đẩy vào nhà, cho nên trong một khoảng 10-15 phút thì không trụ được, là không còn một gì trong tay. Đến từ ngày hôm qua nay là rất nhiều tổ chức cá nhân đã về thăm hỏi động viên thật kịp thời. Chúng tôi cũng đại diện cho các gia đình bị thiệt hại nặng cũng như trong bản.
Sự quan tâm, tấm lòng Việt của những người Việt Nam và các tổ chức.
Cùng với đó, các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai như nông nghiệp, giao thông vận tải, y tế, giáo dục.
Đã có mặt kịp thời để triển khai công tác cứu hộ, khắc phục hậu quả thiên tai.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã hỗ trợ mỗi hộ bị mất nhà ở 20 triệu đồng.
Đồng thời huy động nhân lực, phương tiện, thuốc men giúp dân.
Thông đường, khôi phục điện lưới, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Bố trí định cư tại chỗ cho 6 hộ dân bị mất nhà, có nền đất bảo đảm.
Còn 7 hộ khác thì tìm đất để tái định cư ở nơi mới.
Chúng tôi tổ chức và huy động các lực lượng đoàn thanh niên, công an, dân quân tự vệ.
Giúp đỡ nhân dân dọn dẹp nhà cửa để ổn định cuộc sống.
Về giải pháp kinh tế về lâu dài.
Chúng tôi tổ chức sản xuất đẩy mạnh diện tích sản xuất vụ đông.
Để giúp dân khắc phục cái thiệt hại do mất trắng cái vụ đông xuân này.
Những diện tích lúa và hoa màu bị ngập úng.
Ngành nông nghiệp cũng đưa ra phương án hỗ trợ giống.
Để bà con chuyển sang trồng khoai tây và ngô trong vụ đông sắp tới.
Nhằm lấy sản phẩm bù lại những thiệt hại do trận lũ gây nên.
Bảo đảm an toàn lương thực và thu nhập cho người dân.
Giúp người dân nhanh chóng ổn định đời sống.